các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và các công ty liên quan lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên 106 tỷ đồng của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sáng nay ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng nguyên là kế toán, kế toán trưởng các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2010 đến năm 2014, công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo.
Nguyên tổng giám đốc, Ngô Văn Thu, tổng giám đốc cùng hai tổng công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Dầu lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp đỡ của Nguyễn Viết Tuyên, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hưng An Giang.
Lưu Bá Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống của Huyền.
Hằng, Trâm, Đào và Khương giúp sức cho ba công ty trên vay vốn, chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Ngày 30 tháng 5 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên cũng đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa thuộc phường Phú Đông và phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngày 28 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam thêm Ngô Thị Điều, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Du lịch An Phú Thịnh.
Điều tra bị khởi tố về tội trốn thuế và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Kết quả xác minh điều tra bước đầu cho thấy, sau khi được mua sỉ toàn bộ 262 lô đất xây dựng tại căn hộ tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa.
Điều đã bán lẻ cho khách hàng thu về hơn 320 tỷ đồng, nhưng thống nhất với khách hàng xác lập hợp đồng chuyển nhượng chỉ hơn 157 tỷ đồng.
Thấp hơn nhiều so với thực tế.
Nhằm trốn thuế thu nhập, gây thất thu cho ngân sách nhà nước hơn 2,4 tỷ đồng.
Cùng với việc thi hành lệnh bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng đã công bố và thực hiện lệnh khám xét nơi ở.
Nơi làm việc đối với Ngô Thị Điều.
Các hoạt động tố tụng này đều sẽ diễn ra dưới sự phê chuẩn và chứng kiến của Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Trong vụ án trên, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 6 bị can.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra và phát hiện một bãi tập kết gỗ không rõ nguồn gốc lên đến hàng chục mét khối.
Nằm ngay trong khu vực thực hiện dự án chuyển đổi rừng để làm chuồng nuôi voi của Trung tâm Bảo tồn voi tại huyện Buôn Đôn.
Theo nhận định ban đầu của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk.
Thì hàng trăm cây gỗ rừng tự nhiên bị lâm tặc khai thác, vận chuyển từ nơi khác về đây để chờ thời cơ tẩu tán ra khỏi rừng.
Bãi tập kết gỗ lậu nằm ngay trên phần đất đang thực hiện dự án xây dựng chuồng nuôi voi.
Và chỉ cách nhà làm việc của Trung tâm Bảo tồn Voi Đắk Lắk khoảng 1 km.
Qua kiểm đếm của lực lượng kiểm lâm, phần lớn là cây gỗ dầu, cà chít, chiêu lưu.
Có đường kính từ 20 đến 30 cm với tổng khối lượng hơn 27 mét khối.
Đại diện chủ rừng cho biết, đơn vị chưa xác định được nguồn gốc gỗ này từ đâu đến. Hiện nay là cái số gỗ đó cũng chưa xác định được nó lấy.
Đặt cho ăn nhưng mà hiện nay là nó vẫn không xác định được đấy. Nó chở đâu vào thì giáp ranh của anh là cả ba huyện mà.
Của rừng phòng hộ Buôn Đôn cả Tán Dương vào ăn. Còn trước bản thân ba cái.
Ba trục đường này trước là một, nó đi qua đi lại rất dễ.
Lần theo những con đường mòn, cắt ngang đường tuần tra của đơn vị quản lý bảo vệ khu rừng.
Chúng tôi phát hiện khá nhiều địa điểm có cây gỗ bị chặt hạ, chỉ còn lại gốc và ngọn cây.
Sau khi kiểm đếm, đánh dấu toàn bộ số gỗ lậu tại đây.
Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đã giao vụ việc cho hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn phối hợp cùng các cơ quan chức năng điều tra.
Đồng thời làm rõ có hay không lợi dụng chủ trương tận thu gỗ, thực hiện dự án làm chuồng voi để phá rừng trái phép.
Khi vào kiểm tra nó đang còn mới, số gỗ nó đang còn mới cho nên là phát hiện ngay ra là bóc tách ra.
Hiện tại là đang giao cho hạt kiểm lâm Buôn Đôn để làm rõ những cái nội dung này.
Trong quá trình điều tra thì lãnh đạo chi cục cũng sẽ đặt.
Những cái nội dung như các anh cũng vừa đặt nội dung là để cho hạt kiểm lâm làm rõ cái sự việc đó ra.
Anh có cái vấn đề lợi dụng cái việc này để mà phá rừng hay không?
Để khai thác và vận chuyển hàng trăm cây gỗ lớn nhỏ từ các nơi khác về bãi tập kết này.
Chắc chắn không thể thực hiện trong một thời gian ngắn.
Bên cạnh đó, điểm tập kết gỗ nằm cạnh đường tuần tra bảo vệ rừng.
Nhiều điểm khai thác cách đường tuần tra không xa.
Vậy mà chủ rừng là trung tâm bảo tồn voi Đắk Lắk lại không hề hay biết.
Trên thực tế hiện nay các camera an ninh thì đã rất hữu ích để sử dụng trong việc giám sát.
Và tăng cường an ninh cho các gia đình.
Thế nhưng ít người biết rằng ngày càng có nhiều lỗ hổng camera an ninh.
Khiến các thông tin riêng tư của khách hàng bị rò rỉ.
Nguy hiểm hơn, tội phạm có thể khai thác các thông tin này để tấn công vào công ty.
Văn phòng hoặc gia đình của người sử dụng camera.
Chính vì vậy, việc mới đây Bộ Thông tin Truyền thông đã đưa ra cảnh báo.
Khi phát hiện hàng trăm ngàn camera tại Việt Nam có lỗ hổng bảo mật.
Đã dấy lên lo ngại về tính bảo mật của hệ thống camera an ninh có kết nối internet.
Cảnh báo được Bộ Thông tin và Truyền thông gửi tới các cơ quan, tổ chức doanh nghiệp cho biết.
Lỗ hổng trên camera Hikvision được phát hiện là cực kỳ nghiêm trọng.
Theo các chuyên gia về an toàn thông tin, lỗ hổng được cảnh báo trong camera Hikvision.
Cho phép đối tượng tấn công thực thi mã từ xa mà không cần xác thực.
Từ đó chiếm toàn quyền kiểm soát thiết bị.
Thông qua đó, có thể truy cập và tấn công mạng nội bộ của cơ quan tổ chức.
Nguy cơ càng hiện hữu khi hiện nay camera IP được các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp sử dụng khá phổ biến. Nếu mà theo mức độ thang điểm nguy hiểm thì cái lỗ hổng này được đánh giá là 9,8 trên 10, tức là ở mức độ cực kỳ nguy hiểm. Đấy, nguyên nhân của nó được đánh giá là nguy hiểm vì dựa trên cái lỗ hổng thì hacker không cần phải có sự thao tác của người sử dụng mà hoàn toàn có thể sẽ chiếm được quyền kiểm soát của.
Ngay lập tức, chỉ cần cái camera có kết nối internet. Nguy cơ thì đầu tiên là mình có thể bị lộ thông tin về hình ảnh.
Cái thứ hai nguy hiểm hơn thì có thể là sẽ tấn công được vào trong mạng nội bộ.
Thì từ đó có thể tấn công các cái hệ thống bên trong.
Ngoài ra thì cũng có thể sử dụng cái thiết bị camera của mình làm thiết bị ma.
Để lợi dụng cho các cuộc tấn công khác của kẻ tấn công.
Với lợi thế giá rẻ, Hikvision với nhiều nhãn hiệu sản phẩm như Hikvision, EasyVid.
đang chiếm tới năm mươi năm toàn thị phần camera tại việt nam

Nguy cơ hiện hữu về vấn đề bảo mật thông tin đối với các tổ chức doanh nghiệp là rõ ràng.
Còn đối với những người dùng cá nhân như anh Tú cũng không khỏi lo lắng.
Trước cảnh báo về lỗ hổng trên hệ thống camera quan sát mà gia đình đang sử dụng.
Bị tội phạm mạng khai thác. Do vậy, đơn vị này khuyến cáo việc lựa chọn các hệ thống camera giám sát.
Thay vì ưu tiên mức giá, nên lựa chọn các thương hiệu uy tín.
Nếu có thể, hãy lựa chọn các nhà cung cấp trong nước hoặc có văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Để việc phối hợp khắc phục khi có sự cố nếu có được triển khai nhanh hơn.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh kinh tế, tối ngày hôm qua ngày 28 tháng 9.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành các quy định.
Hướng dẫn mới về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 30 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Thành phố cho phép một số lĩnh vực được mở cửa trở lại như cắt tóc, hội họp, hoạt động tín ngưỡng.
Tập thể dục thể thao, tắm biển, các khách sạn, cơ sở lưu trú được đón khách.
Với điều kiện tuân thủ các quy định cụ thể về phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố vẫn quyết định tiếp tục tạm dừng các hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, trừ cơ sở cắt tóc gội đầu, karaoke, massage, quán bar, vũ trường.
Rạp phim, casino, hoạt động vận chuyển hành khách liên tỉnh vẫn bị cấm.
Cục Thống kê thành phố Hà Nội cho biết thì trong tháng 9 năm 2021 có 8 trên 10 nhóm hàng chỉ số giá giảm so với tháng trước.
Trong đó nhóm giáo dục giảm 3,27%, tác động làm giảm CPI chung là 0,26% do một số trường thực hiện hỗ trợ giảm học phí.
Năm học 2021 2022 cho học sinh các cấp nhằm chia sẻ khó khăn do đại dịch covid 19 gây ra.
Nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng giảm 1,71%, tác động làm giảm CPI chung là 0,.
Do sản lượng tiêu thụ điện giảm so với tháng trước.
Và thành phố thực hiện giảm giá điện theo nghị quyết số 83 của Thủ tướng Chính phủ nhằm hỗ trợ khách hàng ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19, giá điện giảm 9,
Các nhóm còn lại có chỉ số giá giảm nhẹ: may mặc, mũ nón, giày dép giảm 0,07%, bưu chính viễn thông và thiết bị đồ dùng gia đình giảm 0,.
Đồ uống và thuốc lá giảm 0,05%, giao thông giảm 0,04%, hàng hóa và dịch vụ khác giảm 0,02%.
Thưa quý vị, sau gần 2 tháng các cửa hiệu thời trang trên địa bàn thành phố Hà Nội phải đóng cửa vì dịch Covid-19.
Thì mới đây ngày 28 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã cho phép các cửa hàng may mặc, thời trang, hóa mỹ phẩm được mở cửa trở lại.
Đây là tín hiệu đáng mừng khiến các tiểu thương, doanh nghiệp kinh doanh mặt hàng thời trang rất phấn khởi vì được buôn bán trở lại, khôi phục nguồn thu.
10 giờ sáng tại phố Chùa Bộc, Hàng Đào, Xuân Thủy, Cầu Giấy.
Các cửa hàng thời trang đã tấp nập mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, so với những ngày thường thì lượng khách trong những ngày này vẫn chưa được đông đúc.
Nguyên nhân khiến mặt hàng thời trang ế ẩm có thể là do dịch Covid-19 khiến kinh tế eo hẹp, người dân thắt chặt chi tiêu những mặt hàng không cần thiết.
Do dịch bệnh nên là cửa hàng hiện tại là doanh thu rất là bị ảnh hưởng rất là nghiêm trọng.
Khách hầu như là không qua cửa hàng mà nên là doanh thu bị sụt giảm khá nghiêm trọng.
Khi mà được mở cửa trở lại thì toàn bộ nhân viên tại cửa hàng của chúng tôi rất là vui khi mà được hoạt động, cửa hàng được hoạt động trở lại, vừa bảo đảm được doanh số cho cửa hàng mà cũng.
Để kích cầu người tiêu dùng mua sắm trong thời gian này, hầu hết các cửa hàng kinh doanh cũng đều ra nhiều chương trình khuyến mãi, giảm giá sâu.
Hầu hết các mặt hàng đều giảm giá từ 40 đến 80.
Các chương trình giảm giá sâu chủ yếu ở những mặt hàng quần áo mùa hè và các phụ kiện thời trang. Khi Hà Nội được nới lỏng giãn cách.
Tôi cảm thấy rất là vui và đảm bảo khi.
Mọi cửa hàng đều đảm bảo 5K và quét mã QR.
Hầu như tôi đi tất cả các cửa hàng thì đều có những ưu đãi và giảm giá khác nhau.
Nhưng mà tôi rất vui khi được mua hàng trực tiếp, không phải mua hàng online.
Việc được mở lại các cửa hàng thời trang với rất là nhiều chương trình khuyến mãi giảm giá, tôi rất là vui và phấn khích vì là mua được rất nhiều sản phẩm cho gia đình.
Từ lâu lắm rồi, sau cái thời gian giãn cách thì tôi mới được đi mua sắm như này.
Việc cho phép mở cửa trở lại những cửa hiệu thời trang có thể thấy là một việc làm vô cùng ý nghĩa đối với những người làm kinh doanh thời trang.
Tuy nhiên, để vừa kinh doanh vừa đảm bảo phòng chống dịch, yêu cầu các cửa hàng cũng phải chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch và khai báo y tế đầy đủ để vừa kinh doanh nhưng cũng vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Đây chính là niềm vui của các tiểu thương thủ đô sau thời gian dài giãn cách xã hội và điều này sẽ giúp các cửa hàng kinh doanh thời trang phần nào khôi phục được những thiệt hại sau thời gian tạm ngừng kinh doanh. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.